Sau khi cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB bắt giữ nhà báo Ivan Gershkovich của tờ Wall Street Journal với cáo buộc là hoạt động gián điệp, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi Nga thả tự do cho nhà báo này.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Jean-Pierre cũng đã phản hồi việc Nga bắt giữ nhà báo Gershkovich và cho rằng cáo buộc nhà báo này hoạt động gián điệp là vô căn cứ.
Trong khi đó, tờ Wall Street Journal cũng đã phủ nhận các cáo buộc nhằm vào nhà báo Gershkovich.
Trước đó ngày 30 tháng 3, Tòa án quận Lefortovsky ở thủ đô Moscow đã ra lệnh tạm giam 2 tháng đối với nhà báo Gershkovich vì nghi ngờ làm gián điệp.
Thông báo của tòa nêu rõ, ông Gershkovich bị tạm giam trong thời gian 1 tháng 29 ngày đến ngày 29 tháng 5 năm 2023 để chờ xét xử.
Việc giam giữ có thể được gia hạn sau ngày trên.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga cho biết phóng viên Gershkovich.
Sinh năm 1991, đã bị tạm giữ tại Yekaterinburg với cáo buộc do thám khi đang tìm cách có được các thông tin mật.
Điện Kremlin cảnh báo Washington không nên thực hiện các biện pháp trả đũa nhằm vào truyền thông Nga sau vụ bắt giữ ông.